Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, sáng nay Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện khẩn.
Nội dung công điện yêu cầu các đơn vị liên quan ở các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai.
Tổ chức kiểm tra rà soát và di rời người dân nằm trong khu vực bị ngập do xả lũ.
Bằng mọi biện pháp thông báo kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông.
Biết thông tin xả lũ hồ thủy điện để chủ động biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Tổ chức kiểm tra giả soát những khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Sẵn sàng phương án ứng phó để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân khi có tình huống xảy ra.
Tuyên truyền, hướng dẫn người dân kỹ năng phòng tránh lũ và hỗ trợ ứng phó giảm thiểu thiệt hại của lũ.
Các bộ ngành chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan triển khai ứng phó với mưa lũ, xả lũ hồ chứa.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.